Thưa quý vị, cùng với cả nước hướng đến kỷ niệm Ngày Người Khuyết tật Việt Nam ngày 18 tháng 4 năm 2019.
Các cấp hội phụ nữ đã tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa thiết thực chăm lo cho người yếu thế.
Trong đó, tiêu biểu là chương trình Vẻ đẹp vầng trăng khuyết do Hội Liên hiệp Phụ nữ Tp Hcm tổ chức.
Quan tâm sâu sắc tới những mảnh đời khiếm khuyết nhưng giàu nghị lực trong cuộc sống.
Ngày 16 tháng 4, Hội Liên hiệp Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức chương trình Vẻ đẹp vầng trăng khuyết năm 2000.
nhằm động viên chia sẻ với các chị em phụ nữ vượt khó vươn lên.
Em thấy rằng rất là vui và nghĩ rằng đây là một cái sân chơi để chúng em có cái cơ hội hòa nhập cộng đồng.
Và khi mà được như vậy thì tụi em rất là tự tin.
Vẻ đẹp Vầng Trăng Khuyết năm 2024 là chương trình được duy trì thường niên.
Năm nay, hội đã trao vốn khởi nghiệp cho 18 tấm gương phụ nữ vượt khó.
Biểu dương 20 gương mặt phụ nữ có đóng góp tiêu biểu và trao tặng hơn 300 phần quà cho người yếu thế có hoàn cảnh khó khăn.
Với góc độ là cơ quan tham mưu Ủy ban thành phố, quản lý nhà nước về hoạt động xã hội.
Đã đề xuất thành phố có những chương trình hỗ trợ cho người khuyết tật.
Hỗ trợ những trường hợp người cao tuổi có hoàn cảnh khó khăn, hộ nghèo, hộ cận nghèo, trẻ em mồ côi.
Tất cả những trường hợp này sẽ được.
Thành phố hỗ trợ để mà duy trì và phát triển cuộc sống của họ.
Suốt những năm qua, Đảng và Nhà nước ta đã hết sức quan tâm đến công tác người khuyết tật.
Quốc hội đã ban hành luật người khuyết tật và ghi nhận các hoạt động chăm lo cho người yếu thế.
Là những nghĩa cử có ý nghĩa cao đẹp, là truyền thống và đạo lý.